Xuân Tấn sinh năm 1987 và Trần Văn Nghĩa sinh năm 1989, cùng chú tại xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam, đã bị lực lượng công an bắt giữ với hành vi trộm cắp tài sản và cướp giật tài sản.
Do không có tiền tiêu xài cá nhân, Tấn và Nghĩa đã lên kế hoạch đi trộm chó.
Các đối tượng đã chuẩn bị xe mô tô phân phối lớn, đeo biển số giả, một thanh đao, ba bao tải.
Một súng bắn điện.
Chỉ trong vòng tháng 10, hai đối tượng đã gây ra 10 vụ trộm chó trên địa bàn các huyện, thị xã, thành phố Phủ Lý.
Khoảng 4 giờ 45 phút ngày 31 tháng 10 thì Nghĩa có điện cho tôi, thì tôi chuẩn bị ở nhà là súng kích điện và một con dao mèo để trên xe.
Khi Nghĩa đi đến nhà tôi thì Nghĩa chở tôi trên chiếc xe Exciter của tôi.
Trên đường đi chúng tôi có trộm được ba con chó.
Khi đi đến cổng làng Tiên Ngoại thì va chạm một chiếc ô tô.
Sau khi trộm cắp được ba chú chó trên địa bàn phường Tiên Nội, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam thì bị bà con truy hô đuổi bắt.
Hai đối tượng đã cướp xe máy của người dân.
Chạy lòng vòng nhiều nơi.
Trên địa bàn thành phố Phủ Lý và huyện Kim Bảng để tìm nơi tẩu tán tang vật, công cụ, phương tiện gây án nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Khi bị quây bắt thì các đối tượng đã dùng dao để chống trả.
Và bỏ trốn khỏi hiện trường.
Trên quá trình bỏ chạy thì đối tượng đã dùng dao đe dọa cướp một chiếc xe quay của người dân đi đường.
Sau đó là bỏ chạy khỏi hiện trường.
Thì xét thấy vụ việc có dấu hiệu rất nghiêm trọng và hành vi của đối tượng rất manh động.
Anh Toanh, một người dân trên đường, khi thấy người dân truy hô đã đuổi theo đối tượng.
Bị bủa vây, chúng manh động dùng dao chém vỡ kính xe, để lại tang vật và phương tiện gây án.
Ngay tại thời điểm đó, khi bỏ trốn, các đối tượng đã dùng đao uy hiếp để cướp xe máy của người dân đi đường.
Những thứ để ai khen thưởng cho bác ấy nhé.
Với cái tinh thần này rất là quyết tâm đấy.
Trong quá trình thì tôi đuổi thì tôi làm đổ xe của hai tên trộm đấy thì họ rút kiếm ra.
Họ rút kiếm ra họ đập phá xe của tôi.
Thế họ không làm gì được tôi nữa.
Thì khi thấy họ thấy là nhân dân ở chạy ra thì bắt đầu.
Hai tên trộm đấy đã chạy ngược về phía tổ dân phố Nguyễn Đoài và đồng thời cướp một con xe máy khác để tẩu thoát.
Trong thời gian qua, cơ quan chức năng huyện Duy Tiên đã nhận được phản ánh của bà con.
Về việc có đối tượng gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản và cướp giật tài sản.
Đặc biệt là những chú chó, vật nuôi của nhiều gia đình. Tay ném thôi chứ cháu cũng không để ý. Xác định đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, manh.
Và hành vi nguy hiểm gây bức xúc trong quần chúng nhân dân. Lực lượng công an đã tập trung triển khai.
Các biện pháp nghiệp vụ điều tra, thu thập thông tin, khoanh vùng, truy tìm đối tượng gây án. Thì bằng sự cố gắng, nỗ lực, quyết tâm của toàn lực lượng và sử dụng toàn bộ các biện pháp.
Nghiệp vụ thì công an thị xã Duy Tiên và lực lượng tham gia đàm phán đã bắt giữ được hai đối tượng đều trú tại ở địa bàn xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Và đã thu giữ được các vật chứng của vụ án.
Thủ đoạn của các nhóm trộm chó này là hai người đi chung một xe máy.
Mang theo súng bắn điện, kích điện, bao tải, bả để trộm chó.
Kèm theo hung khí, bột ớt, sẵn sàng chống trả người dân.
Lực lượng chức năng khi bị vây bắt.
Phần lớn những đối tượng này đều thuộc thành phần bất hảo như nghiện ngập hay cờ bạc.
Một khi cần tiền để tiêu xài, thỏa mãn cơn nghiện hoặc máu đỏ đen thì chúng sẵn sàng ra tay.
Điều đáng nói, hoạt động của chúng ngày càng manh động hơn.
Nếu như trước đây chỉ đi lùng bắt chó vào ban đêm.
Thì giờ cứ thấy sợ.
Hở là chúng ra tay, thậm chí luôn mang theo hung khí để chống trả nếu gặp phải sự phản ứng của người dân.

Tình hình an ninh trên địa bàn phường bây giờ có nguy cơ trở lại.
Vì cũng nó là cái tất yếu.
Nên là phường cũng chỉ đạo công an phường thường xuyên tuần tra canh gác trên địa bàn.
Đồng thời chỉ đạo các tổ dân phố thường xuyên tuyên truyền các.
trên hệ thống lao đoạc tranh của tổ diện phố
Để làm sao đảm bảo công tác an ninh trật tự trên địa bàn của phường.
Với tính chất mức độ nguy hiểm của tội phạm trộm chó này rất manh động.
Và táo bạo, liều lĩnh, có vũ khí mang theo.
Nên là công an phường đã tuyên truyền cho nhân dân là cùng nhau.
Khi phát hiện tội phạm trộm chó.
Phải hô hoán lên để tránh gây thương tích cho nhân dân.
Trước tình hình manh động của nhiều đối tượng.
Nhất là những tháng cuối năm.
Người dân nên chủ động nâng cao cảnh giác.
Phòng ngừa với các loại tội phạm có hoạt động khả nghi.
Hành vi nguy hiểm khi phát hiện các đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Kịp thời báo cho lực lượng công an nơi gần nhất để điều tra.